Cơ quan công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức thực nghiệm điều tra tại hiện trường vụ án đối tượng đột nhập cậy phá kết sắt, trộm cắp gần 200 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 12 năm 2015, đối tượng Dương Ngô Tùng, chú huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang đã đột nhập vào nhà anh Dương Ngô Toàn ở thôn Phú Hòa, xã Hoàng Thanh, huyện Hiệp Hòa, trộm cắp 4 cây vàng và 80 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Tùng đã trốn khỏi địa phương. Ngày 20 tháng 1, phát hiện Tùng đang lẩn trốn tại địa bàn huyện Mộc Châu, Sơn La, lực lượng công an đã vận động đối tượng này ra đầu thú.